Văn phòng Chính phủ vừa phát đi thông báo truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về vụ cấp và sử dụng bằng giả tại Đại học Đông Đô.
Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Chỉ đạo đơn vị chức năng khẩn trương truy bắt đối tượng Trần Khắc Hùng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Đại học Đông Đô.
Xác minh làm rõ những sai phạm liên quan của các đơn vị cá nhân thuộc Bộ Giáo dục Đào tạo.
Trong vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Nếu có dấu hiệu của tội phạm phải khởi tố điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Không bỏ lọt tội phạm.
Thủ tướng đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Sớm đưa các đối tượng phạm tội ra xét xử nghiêm minh theo quy định của pháp luật.